Trong sáng ngày 12 tháng 9, Công an tp Hcm cho biết các đơn vị nghiệp vụ đang phối hợp với Công an quận 8.
Và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường điều tra vụ nam thanh niên tử vong trong nhà trọ.
Trước đó vào khoảng 21 h 20 phút ngày 11 tháng 9 năm 2022, Công an quận 8 nhận được tin báo của người dân.
Phát hiện nam thanh niên sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú phường 12 quận 5, chỗ ở hiện nay 289 Âu Dương Lân.
Phường 2 quận 8, nằm chết bất thường dưới nền nhà. Nhận tin báo, công an quận 8 nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người liên quan để điều tra làm rõ.
Qua truy xét, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt được một nghi can trực tiếp gây án và tạm giữ một người có liên quan.
Được biết trước đó khoảng 16 giờ cùng ngày, có hai thanh niên đến nhà nam thanh niên để nói chuyện.
Người dân xung quanh có nghe hai bên cự cãi lớn tiếng, sau đó khoảng 15 phút thì hai thanh niên bỏ đi.
Đến khoảng 21 giờ, khi người nhà về thì phát hiện nam thanh niên đã chết.
Người dân khu vực cho biết mẹ con nam thanh niên sống ở nhà trọ này đã lâu.
Hàng ngày, hai mẹ con nam thanh niên làm nghề bán hủ tiếu mưu sinh.
Vài ngày trước, mẹ của nam thanh niên đi lễ chùa ở xa, đến tối 11 tháng 9 về nhà trọ thì phát hiện sự việc.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.